Từ ngày 26 tháng 6 đến ngày 1 tháng 7, suốt dọc miền Trung từ Nghệ An, Hà Tĩnh, Quảng Bình, Thừa Thiên Huế, Quảng Nam, Quảng Ngãi, Bình Định.
Nhiều vụ cháy rừng lớn đã liên tiếp xảy ra, thiêu rụi hàng trăm hecta rừng.
Nghiêm trọng nhất là tại tỉnh Hà Tĩnh với hàng trăm điểm cháy ở 7 huyện và số người được huy động cứu rừng lên tới 15.000 người.
Chưa bao giờ cháy rừng lại xảy ra kinh hoàng đến như vậy.
Mồ hôi, nước mắt của hàng ngàn cán bộ, chiến sĩ và nhân dân đã rơi trên những cánh rừng bị cháy trơ trọi.
Suốt nhiều ngày qua, các lực lượng thay nhau dầm mình giữa nắng, gió miền Trung để dập lửa, ngăn không cho lửa cháy lan sang khu vực khác.
Lửa thử vàng, gian nan thử sức, sự đoàn kết đùm bọc lẫn nhau của quân và dân miền Trung đã tạo nên sức mạnh phi thường, ngăn cản sự khắc nghiệt của thiên nhiên.
Thưa quý vị, mỗi khi thiên tai, cháy rừng, lũ lụt, người trực tiếp sát cánh cùng nhân dân không ai khác ngoài lực lượng vũ trang, lãnh đạo chính quyền địa phương và người dân cả nước.
Khi cánh rừng ở tỉnh Hà Tĩnh lửa rực cháy, người dân không chỉ thấy cán bộ chiến sĩ sát cánh cùng nhau dập lửa mà còn thấy được sự đồng hành của người dân.
Mỗi một người chung tay cùng nhau dập lửa, tình quân dân sáng bừng.
Nhưng đau đớn vô cùng khi một người dân cùng tham gia.

Những suất cơm canh kịp đỡ cơn đói lòng, những giọt mồ hôi đổ xuống của những người tình nguyện chữa cháy khiến chúng ta xúc động.
Trước thiên tai, địch hỏa, tất cả ai nấy đều một lòng cứu lấy từng tấc đất tấc rừng của quê hương.
Bùng phát từ chiều ngày 28 tháng 6 tại khu vực đồi thông thôn 7, xã Xuân Hồng, huyện Nghi Xuân, tỉnh Hà Tĩnh.
Ngọn lửa sau đó lan rộng sang các khu rừng thuộc tổ dân phố 2 và 3.
Thị trấn Xuân An. Khu vực rừng phòng hộ cháy nằm sát tuyến đường quốc lộ 1A với hơn 100 hộ dân sinh sống.
Từ đêm ngày 28 đến ngày 30 tháng 6, cuộc sống của người dân ở khu vực này dường như bị đảo lộn.
Lực lượng vũ trang đóng trên địa bàn tỉnh Hà Tĩnh và các vùng lân cận được huy động 100% quân số.
Công việc đầu tiên là phải hạn chế thiệt hại đến mức tối đa về tính mạng và tài sản của nhân dân.
Thực sự mà nói thì mấy ngày vừa rồi thì lực lượng cảnh sát phòng cháy chữa cháy đã rất vất vả.
Với cái việc khống chế, dập tắt cả đám cháy ở trên rừng.
Nhưng mà thực sự thì chúng tôi vì trách nhiệm cũng như là vì cái cuộc sống của bà con nhân dân.
Nên chúng tôi đã không quản ngại khó khăn và cảm thấy đấy là một nhiệm vụ cực kỳ thiêng liêng và cao cả.
Bộ Tư lệnh Quân khu huy động tất cả các lực lượng để bảo đảm dập hết các cái đám cháy trên địa bàn quân khu.
Để bảo đảm an toàn cho rừng, cho địa phương và đặc biệt là bảo đảm an toàn cho tính mạng tài sản của nhân dân.
Các đơn vị lực lượng vũ trang quân khu 4, kể cả lực lượng chủ lực, lực lượng bộ đội địa phương.
Dân quân tự vệ, dự bị động viên đều được huy động ở mức tối đa và chúng tôi đang cố gắng hết sức.
Giữa cái nắng chang chang 40 độ, các chiến sĩ công an, bộ đội, kiểm lâm, dân quân tự vệ cùng người dân.
Băng núi áp sát hiện trường đám cháy. Đối mặt với hiểm nguy, có lúc lửa táp bỏng rát mặt.
Thế nhưng những khó khăn ấy vẫn không ngăn cản được quyết tâm ngăn lửa, cứu rừng của những chiến sĩ anh hùng.
Cuộc chiến với giặc lửa thật sự khủng khiếp khi càng về đêm gió phơn càng thổi mạnh.
Lửa cứ thế bén mãi cháy hết cánh rừng này đến cánh rừng khác.
Bụng đói lả nhưng không ai muốn ngơi tay, họ chia nhau gói xôi để nguội lạnh.
Hay mẩu bánh mì bẻ đôi lẫn mùi khói và mồ hôi mặn chát.
Chiếc bánh ngọt hay gói mì tôm sống chưa bao giờ ngon và quý đến thế.
Có lực lượng vũ trang trên địa bàn huyện cũng như lực của các cái đơn vị ứng cứu như là của công an tỉnh, của bộ đội biên phòng, của cảnh sát biển, rồi của Bộ Tư lệnh quân khu.
Các lực lượng tham gia vào việc chữa cháy hoạt động hết sức tích cực.
Không ngại gian khó hiểm nguy là lăn xả để mà cứu lấy từng cái cánh rừng.
Cứu lấy tài sản cho và cũng như tính mạng cho các hộ dân ở gần rừng.
Suốt những ngày qua, những người chiến sĩ quân đội, công an, kiểm lâm phải dốc hết mình để dập lửa cứu rừng.
Thế nhưng hết ngọn lửa này được dập đi thì ngọn lửa khác lại bùng lên.
Mệt mỏi, gió Lào nóng rát.
Thế nhưng mọi người vẫn luôn động viên, chia sẻ để cùng nhau vượt qua khó khăn.
Có một cái anh bộ chỉ huy bộ đội tác chiến với tôi mà cái anh đó là tôi không biết tên.
Mà chỉ anh em lên gặp nhau và tác chiến với nhau để làm thôi.
Nhưng mà cái ông đó là kỷ luật nghiêm và ông chuyên gia động viên tôi.
Những ngày qua cũng là thời điểm cả nước một lòng hướng về Hà Tĩnh.
Xót ruột, đau đớn khi những cánh rừng lần lượt ngã xuống vì ngọn lửa hung tàn.
Chung sức cùng quân và dân Hà Tĩnh. Ông Lê Văn Hồng là chủ nhà hàng ăn uống tại thành phố Vinh, Nghệ An.
Nghe rừng bị cháy lớn, vợ chồng ông bỏ hết công việc, về Hà Tĩnh tiếp tế thực phẩm.
Cháy rừng ở đấy rất là khốc liệt.
Và nhiều tức là bà con, chiến sĩ, nhân dân đang tràn mình ở đây để chiến đấu với giặc lửa.
Thì tôi muốn đồng cam cộng khổ và chia sẻ với làm thế nào là để động viên tất cả toàn bộ các chiến sĩ anh chị em.
Chúng ta đang gồng mình để chữa cháy ở đấy.
Những đám cháy trên đã được khống chế.
Và sau những ngày đêm vất vả, hiểm nguy, các cán bộ chiến sĩ đã có giấc ngủ trọn vẹn hơn.
những hành động nghĩa cử đẹp của các cán bộ chiến sĩ đã có giấc ngủ trọn vẹn hơn
Và dân miền Trung đã làm ấm lòng hàng triệu người dân cả nước.
Đó cũng là sự phi thường của sức mạnh đoàn kết, sự đồng lòng của quân dân để giúp chúng ta chiến thắng thiên tai, địch họa, bảo vệ từng tấc đất, những diện tích rừng của quê hương.